Di tích, cơ sở văn hóa tâm linh được mở cửa trở lại đón khách trong dịp đầu năm mới Nhâm Dần. Theo đó thì chắc chắn lượng người dân đến các cơ sở này sẽ tăng lên, kéo theo những nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Hiện nay, hầu hết các cơ sở văn hóa tâm linh đều đã được trang bị phương tiện chữa cháy.
Tuy nhiên, các nguy cơ cháy nổ đối với các cơ sở này vẫn luôn tiềm ẩn.
Việc tăng cường phòng ngừa nguy cơ cháy nổ tại các di tích, cơ sở văn hóa tâm linh thời điểm hiện nay là đặc biệt cần thiết.
Đây sẽ là nội dung chúng tôi đề cập trong tiêu điểm ngày hôm nay.
Trước khi đến với nội dung này sẽ là thông tin về tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần vừa qua.
Một vụ cháy lớn xảy ra vào sáng ngày 15 tháng 2 tại một cửa hàng kinh doanh đồ ăn uống.
Có địa chỉ tại 281 đường Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Do bên trong quán chứa nhiều chất dễ cháy nên chỉ sau khoảng 15 đến 20 phút, đám cháy đã cháy lan rộng sang các nhà bên cạnh.
Công an quận Thanh Xuân huy động hơn 10 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng ít nhất có 4 ngôi nhà liền kề đã bị thiêu rụi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều ngày 15 tháng 2, tại một căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Cửu Đàm, quận Tân Phú đã xảy ra hỏa hoạn khiến nhiều người hoảng loạn.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 13 h 30 phút, lực lượng tại chỗ đã dùng nhiều phương tiện để dập lửa.
Nhưng do đám cháy xuất phát từ tầng 4 căn nhà và nhanh chóng bùng lên khiến nhiều người ở công ty kế bên vội di rời tài sản ra ngoài.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt hoàn toàn.
Khoảng 12 h ngày 13 tháng 2, tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, một nhà xưởng chứa rất nhiều vải vụn đã xảy ra hỏa hoạn.
Đám cháy lớn bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng, đe dọa đến khu vực xung quanh.
Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Do nhà xưởng nằm sát xưởng gỗ, nhà dân, trạm điện và công ty nên lực lượng chức năng đã phải nỗ lực ngăn cháy lan.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Khu nhà xưởng bị đổ sụp, các khu vực xung quanh có trạm biến áp điện bị ảnh hưởng một phần do vụ hỏa hoạn.
Các cơ sở đền chùa, di tích luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Vào thời điểm cuối năm và đầu xuân năm mới, lượng người dân đi lễ rất lớn, do vậy hoạt động thắp hương, đốt vàng mã tăng cao.
Và chỉ cần một sơ suất nhỏ là có thể gây ra.
Những vụ cháy đình, đền, chùa luôn để lại hậu quả nghiêm trọng, bởi đây đều là các công trình có ý nghĩa vô giá về giá trị lịch sử, văn hóa.
Chính vì vậy, mỗi một vụ cháy đều để lại những bài học đắt giá đối với ban quản lý, với lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở và với mỗi người dân.
vâng như quý vị ủng hộ hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Và có lẽ vụ cháy của đình Thọ Tháp này chính là bài học cho các lực lượng chức năng cũng như là các ban quản lý, các cơ sở thờ tự trong cái việc mà đảm bảo an toàn về phòng cháy.
Nhất là trong bối cảnh chuẩn bị diễn ra các lễ hội mới trong năm mới Nhâm Dần 2022.
Khoảng 19 h ngày 8 tháng 12 năm 2018, nhiều người dân phát hiện mùi khét của hương bốc ra từ khu vực phía gian thờ chính của đình Thọ Tháp.
Sau đó, lửa và khói bùng lên dữ dội, nhanh chóng bao trùm toàn bộ gian nhà.
Sau 45 phút có mặt tại hiện trường, lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được vụ cháy.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nhưng toàn bộ gian chính của đình đã bị đổ sập, nhiều đồ thờ bị thiêu rụi.
Nguyên nhân của vụ cháy sau đó được công an quận Cầu Giấy xác định là do người dân đã bất cẩn trong lúc thắp hương dẫn đến vụ hỏa hoạn.
Trong đó, Ban quản lý dự án đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an quận Cầu Giấy để có phương án đầu tư các hạng mục trang thiết bị phòng cháy chữa cháy một cách đầy đủ và hiệu quả nhất. Vâng, chào đồng chí, đồng chí thông tin.
Về cái thiết bị phòng cháy được trang bị tại công trình của ngôi đình này ạ. Vâng, báo cáo là sau khi xảy ra sự cố cháy nổ tại đình Thọ Tháp vào năm 2019 thì ban quản lý dự án của Ủy ban quận cũng có phối hợp với cả bên đội phòng cháy công an quận trong công tác trùng tu của ngôi đình. Thì về cái hạng mục phòng cháy cháy thì chúng tôi cũng phối hợp với các ban quản lý dự án để tham mưu cho các bác.